Ủy viên Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội Nguyễn Đức Trung chủ trì cuộc họp.
Tại hội nghị, tập thể Ủy ban nhân dân thành phố cho ý kiến, biểu quyết về các dự thảo nghị quyết.
Chuẩn bị trình Hội đồng Nhân dân thành phố xem xét vào kỳ họp sắp tới.
Một trong những vấn đề rất được quan tâm là nghị quyết về quy định mức thu học phí.
Đối với giáo dục mầm non, giáo dục phổ thông công lập của thành phố Hà Nội.
Nghị quyết quy định về cơ chế hỗ trợ từ ngân sách thực hiện đề án chương trình sữa học đường.
Cải thiện tình trạng dinh dưỡng, góp phần nâng cao tầm vóc trẻ em mẫu giáo và học sinh tiểu học.
Giai đoạn 2018-2020 trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Nghị quyết về đề án chính sách hỗ trợ cho cán bộ quản lý, giáo viên, nhân viên.
Các trường mầm non công lập trên địa bàn thành phố.
Tại phiên họp, tập thể Ủy ban nhân dân thành phố còn xem xét, đánh giá, cho ý kiến về nghị quyết.
Thông qua chủ trương cơ chế và nguồn vốn đầu tư ba dự án đường sắt đô thị.
Ưu tiên đầu tư giai đoạn đến năm 2025.
Ngoài ra, Ủy ban nhân dân thành phố xem xét cho ý kiến về đề án xây dựng Đài Phát thanh Truyền hình Hà Nội.
Trở thành tổ hợp truyền thông hiện đại của thủ đô giai đoạn 2017-2020.
Tuần qua tại Hà Nội, trong buổi đối thoại với đại biểu dự Đại hội Công đoàn.
Ubnd tp Hà Nội cho biết sẽ quyết tâm đẩy nhanh tiến độ xây dựng nhà ở.
Cho công nhân lao động trên địa bàn thành phố, cũng như sẽ rà soát, kêu gọi đầu tư.
Để xây dựng các thiết chế công đoàn nhằm bảo đảm đời sống.
Tại buổi đối thoại, đại biểu công đoàn các khu công nghiệp, khu chế xuất.
Liên đoàn Lao động các quận, huyện cho biết, hiện nay vấn đề nhà ở cho công nhân lao động.
Mặc dù đã được thành phố và Liên đoàn Lao động quan tâm.
Song chưa đáp ứng được nhu cầu của công nhân, nhất là việc xây dựng nhà ở cho công nhân.
Tại các khu công nghiệp Quang Minh hiện tiến độ đang bị chậm, chưa triển khai được.
Trả lời về vấn đề này, đồng chí Nguyễn Đức Trung, Ủy viên Trung ương Đảng.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội cho biết, theo kế hoạch, từ năm 2000.
Đến năm 2020, thành phố sẽ phải xây dựng 6,2 triệu m hai nhà ở và hiện nay.
Thành phố đã triển khai được 3,5 triệu m hai, tức là còn 2,7 triệu m hai nhà ở nữa.
Chưa được triển khai. Hiện nay, Hà Nội có 9 khu công nghiệp đang hoạt động.
Trong đó chỉ có 3 khu công nghiệp là có nhà ở cho công nhân.
Vì vậy, trong thời gian tới, Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội và Liên đoàn Lao động.
Thành phố tiếp tục kêu gọi đầu tư xây dựng cũng như thực hiện cơ chế.
Của chính phủ cho đối tượng là công nhân lao động vay từ ngân hàng chính sách.
Để mua nhà ở dành cho người có thu nhập thấp.
Sở Giao thông Vận tải Hà Nội cho biết, trong đồ án quy hoạch bến xe.
Bãi đỗ xe, trung tâm tiếp vận và trạm dừng nghỉ trên địa bàn thành phố.
Đến năm 2030, tầm nhìn đến năm 2050 đang trình Ủy ban Nhân dân thành phố phê duyệt.
Bốn bến xe khách liên tỉnh hiện có được tạm thời giữ lại, tiếp tục khai thác.
Trong giai đoạn quá độ và chỉ nâng cấp, cải tạo trên cơ sở quy mô như hiện nay.
Cụ thể, bến xe liên tỉnh Gia Lâm, Giáp Bát dự.
chuyển thành một bến xe khách liên tỉnh
2020 chuyển thành bãi đỗ xe, điểm đầu cuối xe buýt.
Phục vụ vận tải hành khách nội đô.
Các tuyến của bến xe Gia Lâm sẽ được chuyển về bến Cổ Bi, Đông Anh, Nội Bài.
Và bến xe phía Nam Ngọc Hồi.
Các tuyến của bến xe Giáp Bát sẽ được điều chuyển về bến xe Cổ Bi, Đông Anh.
Yên Nghĩa và bến xe phía Nam Ngọc Hồi.
Bến xe khách Mỹ Đình dự kiến sau năm 2025 chuyển thành bãi đỗ xe.
Điểm đầu cuối xe buýt phục vụ vận tải hành khách nội đô.
Các tuyến của bến xe Mỹ Đình sẽ được chuyển về bến Cổ Bi, Nội Bài, Phùng và bến xe phía Tây.
Bến xe nước ngầm sẽ được nâng cấp cải tạo trong giai đoạn trước mắt.
Dự kiến sau năm 2025, khi xây dựng mới bến xe phía Nam thì chuyển thành đầu mối giao thông công cộng.
Các tuyến của bến xe nước ngầm sẽ được chuyển về bến xe Cổ Bi và bến xe phía Nam.
Đến thời điểm này, đồ án quy hoạch đã được Sở Giao thông Vận tải Hà Nội.
Báo cáo Ủy ban nhân dân thành phố ba lần.
Dự kiến, đồ án sẽ được phê duyệt trong quý 2 năm 2020.
Theo Sở Công Thương thành phố Hà Nội, sau hơn 6 tháng Hà Nội triển khai đề án thí điểm.
Quản lý các cửa hàng kinh doanh trái cây trên địa bàn các quận nội thành.
Đã có 520 trên 941 cửa hàng đáp ứng được các yêu cầu của đề án.
Và được Ủy ban nhân dân các quận cấp biển nhận diện.
Với những địa chỉ được cấp biển, người tiêu dùng đã có thể yên tâm.
Về nguồn gốc xuất xứ cũng như chất lượng, vệ sinh an toàn.
Để tiếp tục hỗ trợ các cửa hàng kinh doanh trái cây trên địa bàn.
Các quận nội thành Hà Nội, đại diện Sở Công Thương Hà Nội cho biết.
Đã triển khai nhiều giải pháp như phối hợp với các tổ chức tài chính.
Để giới thiệu cho các cửa hàng kinh doanh trái cây trên địa bàn.
Có nhu cầu làm thủ tục vay vốn theo quy định.
Sở Công Thương cũng đã đẩy mạnh việc cấp giấy chứng nhận.
Cho các tổ chức cá nhân kinh doanh trái cây còn lại.
Dự kiến đến tháng 11 năm 2018 sẽ hoàn thành việc cấp giấy chứng nhận.
Cho 100% cửa hàng bán trái cây.
Hiện nay, Hà Nội đã sẵn sàng cho việc chuyển đổi vaccine Quinvaxem.
Sang vaccine Combifi trong chương trình tiêm chủng mở rộng.
Đó là thông tin do Sở Y tế tp Hà Nội cho biết.
Tại buổi giao ban báo chí thường kỳ của Thành ủy Hà Nội.
Vaccine Combifi phòng chống các bệnh bạch hầu, ho gà, uốn ván.
Viêm gan B, viêm phổi và viêm mảng não tuyếp B.
Có thành phần tương tự như vaccine Quinvaxem.
Vì vậy, đối với các trường hợp trẻ đang.
Quinvaxem hoàn toàn thay thế được bằng Combifi.
Loại vaccine này đã được Tổ chức Y tế Thế giới cho phép sử dụng.
Tuy nhiên, Sở Y tế tp Hà Nội cũng lưu ý.
Bất cứ loại vaccine nào cũng có thể xảy ra các loại phản ứng.
Ở các mức độ khác nhau.
Vì vậy, trẻ sau khi tiêm cần được theo dõi chặt chẽ và cụ thể.
Thưa quý vị và các bạn.
Cứ 5 năm một lần vào tháng 3 âm lịch, du khách.
Gần xa lại nô nức đổ về tham dự lễ hội bơi đăm truyền thống.
Đã có lịch sử lâu đời với nhiều nét văn hóa độc đáo.
Tại phường Tây Tiệu, quận Bắc Từ Liêm, Hà Nội.
Đặc biệt trong năm 2018, lễ hội Bây Đăm đã được Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Công nhận là di sản văn hóa phi vật thể quốc gia.
Điều này giúp cho lễ hội năm nay tăng thêm phần sôi động và ý nghĩa.
Mời quý vị và các bạn cùng tìm hiểu những nét độc đáo.
Trong lễ hội bơi đăm truyền thống qua phóng sự ngay sau đây.
Làng Đăm nay là phường Tây Tựu, gồm có ba thôn Thượng, Trung, Hạ.
Thuộc quận Bắc Từ Liêm, Hà Nội, là một làng cổ có truyền thống văn hóa và sản xuất lâu đời.
Hiện nay, trên địa bàn vẫn bảo tồn được nhiều công trình kiến trúc cổ có giá trị như đình Đăm.
Miếu Tây Đăm, Văn Chỉ, v v. Và điểm nhấn chính là lễ hội bơi đăm truyền thống.
Lễ hội bơi đăm được tổ chức 5 năm một lần.
Diễn ra trong 3 ngày, từ mùng 9 đến ngày 11 tháng 3 âm lịch.
Các hoạt động chính tại lễ hội bao gồm thi đấu vật, cơ người.
Màn rước thánh, hát quan họ và sôi động nhất chính là bơi đăm.
Cuộc thi bơi đăm được tổ chức nhằm phát huy những giá trị truyền thống tốt đẹp.
Ghi nhớ công lao to lớn của các anh hùng dân tộc trong việc chống giặc ngoại xâm, bảo vệ đất nước.
Bên cạnh đó, lễ hội được tổ chức là nguồn cổ vũ động viên mạnh.
Mẽ, thắt chặt tình đoàn kết, tôn vinh màu sắc làng hoa Tây Tựu trên mảnh đất nghìn năm văn hiến.
Theo tục lệ cổ truyền từ xưa thì sáng ngày 9 tháng 3 âm lịch.

Chiến thuật bơi thủy chiến của ngày xưa, nhưng mà không phải vì cái việc mà bơi thủy chiến mà lại mất đi cái vẻ đẹp của nó.
Thì cái việc này thì ban tổ chức đã quán triệt trai bơi ba miền là phải đoàn kết để làm sao cho cái bơi thi nó đẹp và có văn hóa.
Công tác chuẩn bị cho lễ hội năm nay được chính quyền và nhân dân phường Tây Tựu thực hiện nghiêm túc, phù hợp với truyền thống của địa phương.
Trước khi diễn ra lễ hội bơi đăm truyền thống, các đội tham gia đã tích cực luyện tập để đạt phong độ cao nhất khi tranh tài.
Lễ hội bơi đăm truyền thống gồm có 6 thuyền chia đều cho 12 tổ dân phố.
Việc tuyển trai bơi phục vụ lễ hội cũng được kiểm tra hết sức cẩn thận.
Thanh niên phải có thể lực.
Có tư cách đạo đức tốt, có tâm huyết mới được tham gia lễ hội.
Năm nay lễ hội có rất nhiều đặc sắc.
Ba cái đặc sắc đặc biệt.
Một là cái chuẩn bị của ban tổ chức rất chu đáo so với mọi năm.
Cái thứ hai là cái đặc sắc của nó là nhân dân là có một cái nề nếp về phần rước là rất chu đáo và rất tâm linh.
Đối với nhân dân Tây Tựu là rất phấn khởi.
Mà cái nô nức của nhân dân ấy là nó có từ trong năm, khi mà được Đảng ủy, Hội đồng và Ủy ban Nhân dân phường thông báo là năm 2018 sẽ tổ chức lễ hội và đón bằng di sản văn hóa quốc gia.

Điểm đặc biệt và độc đáo của lễ hội bơi đam truyền thống chính là.
Vừa rước thánh đường bộ, vừa rước đường thủy.
Việc bơi đăm lúc này chỉ mang tính chất bơi thờ, bơi dạo, bơi biểu diễn.
Do đó, các thuyền không ganh đua và vội vã mà thường bơi thật đẹp, thật nhẹ nhàng để lôi cuốn người xem.
Đây được xem là một lễ hội cổ truyền đẹp mắt đã tồn tại khoảng hơn 200 năm.
Được người dân địa phương duy trì và bảo tồn qua nhiều thế hệ.
Lễ hội bơi lăm truyền thống này thì nó có những cái đặc trưng khác so với các lễ hội khác.
Đó là lễ hội bơi đăm truyền thống của phường Tây Tựu thì thể hiện cái tinh thần thượng võ của các trai bơi.
Thể hiện cái đua thuyền thủy chiến.
Thể hiện cái việc mà.
Để tỏ lòng kính trọng.
Đức Thánh Tam Giang Bạch Hạc là một vị tướng thời Hùng Vệ Vương thứ 18.
Đã có công dẹp loạn và được rất nhiều nơi thờ, trong đó có phường Tây Tựu đã thờ cúng ngài.
Và cứ hàng năm khi mà nhân dân thu hoạch kinh tế tốt.
Và có đời sống được.
Tốt hơn thì đã có điều kiện để tổ chức lễ hội.
Lễ hội Bơi Đam có ý nghĩa lớn về truyền thống đoàn kết cộng đồng.
Giáo dục thể chất và gian luyện ý thức tập thể.
Tinh thần thượng võ cổ truyền cho người dân địa phương.
Đến với hội bơi đăm.
Người xem còn hiểu thêm về truyền thuyết dân gian gắn với lịch sử đấu tranh của dân tộc.
Về một hội bơi trải mang tinh thần thượng võ, quyết liệt như một buổi luyện quân với những kỹ năng điêu luyện.
Năm nay là cái năm mà được trên Trung ương nhà nước phát cho cái bằng công nhận là di sản văn hóa phi vật thể, cho nên là nó sẽ long trọng hơn mọi năm một ít.
Chúng tôi là rất phấn khởi.
Mỗi năm là 5 năm mới có một lần.
Như năm nay năm đột xuất, đấy, đáng số thì năm 2020.
Thì mới mở, nhưng hôm nay là được bằng ở trên cấp cho cái bằng di sản phi vật thể.
Cho nên chúng tôi tổ chức thì nó cách có 3 năm thôi.
Nhưng mà dân cũng rất phấn khởi.
Riêng tôi là người con của phường Tây Tựu.
Ngày xưa là đăm, làng đăm.
Bây giờ là phường sẽ chịu.
Chúng tôi rất tự hào.
Toàn dân chúng tôi rất tự hào.
Mà coi lễ hội mà đón cái bằng di tích nhà nước phong tặng là cái di sản quốc gia nhà nước công nhận.
Chúng tôi rất phấn khởi.
Mặc dù ở gần trung tâm thủ đô, đời sống cộng đồng có nhiều nét văn hóa mới du nhập.
nhưng lễ hội bơi đa văn hóa là một lễ hội văn hóa mới
Tồn tại một cách bền vững, giữ được những nét văn hóa truyền thống đặc trưng của người dân Tây Tựu.
Với những giá trị độc đáo đó, đầu năm 2018, lễ hội bơi đăm truyền thống vinh dự được Bộ Văn hóa, Thể thao và Du lịch đưa vào danh mục di sản văn hóa phi vật thể quốc gia.
Đây được xem như phần thưởng xứng đáng dành cho người dân Tây Tựu trong việc bảo tồn và duy trì nét đẹp truyền thống của lễ hội bơi đăm.
Có từ lâu đời mà vẫn giữ được nhiều giá trị văn hóa truyền thống.
Của đất Thăng Long xưa.
Song song cái việc mà khi phường Tây Tựu được đón nhận lễ hội bơi đăm là di sản văn hóa phi vật thể cấp quốc gia.
Thì chủ trương của Đảng, chính quyền phường đã kiến nghị các cấp các ngành từ bộ, thành phố và quận Bắc Từ Liêm quan tâm thứ nhất là tu bổ.
các hệ thống của đất thăng long xưa
Di tích và cái tài sản, trong đó có thuyền thuyền bơi của Tây Tựu. Thì cái nội dung bảo tồn thì chúng tôi sẽ có những cái kế hoạch cụ thể chi tiết hàng năm để tham mưu cho Ủy ban nhân dân quận bảo tồn về mặt văn hóa cũng như tài sản liên quan đến cái lễ hội bơi đăm.
Thưa quý vị, với mong muốn nâng cao ý thức bảo vệ môi trường, đồng thời tạo sân chơi cho mọi người cùng tập luyện thể thao.
Thời gian qua, một số hồ nước tại Hà Nội đã được lắp đặt các bộ máy đạp lọc nước hồ.
Tuy nhiên, sau một thời gian ngắn đưa vào hoạt động, đến nay những thiết bị này đã và đang bị hư hại và không còn bảo đảm những tính năng như ban đầu.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Đây là ba bộ máy gồm 6 xe đạp và 3 thùng lọc đã được công ty Bridgestone Việt Nam tài trợ lắp đặt tại Hồ Đống Đa từ giữa tháng 12 năm 2000.
Những thiết bị này được trang bị hiện đại, bắt mắt, tích hợp nhiều tác dụng, vừa đạp xe khỏe người lại góp phần cải thiện chất lượng nước.
Nên có thời điểm người dân phải xếp hàng đợi đến lượt sử dụng.
Nhưng chỉ chưa đầy 5 tháng đưa vào hoạt động, những chiếc xe đạp này hiện tại đã gặp trục trặc.
Dù vẫn đạp tốt, song không còn hút được nước từ hồ lên bể lọc.

Trong số 6 xe đạp, hai xe không sử dụng được vì mất pedal và hỏng nhông xích.
Do không hút được nước từ hồ lên nữa nên ba bể lọc cũng không hoạt động và xuất hiện rác thải bên trong.
Hệ thống ống nhựa dẫn nước đến bể lọc đứt rời, đầu nối hoen dỉ.
Tại các hồ như Xã Đàn thuộc quận Đống Đa, Ngọc Khánh của quận Ba Đình, Thanh Nhàn thuộc quận Hai Bà Trưng.
Tình trạng thiết bị hỏng hóc, mất tác dụng lọc nước cũng xảy ra tương tự.
Các bộ thiết bị này khá đơn giản, gồm bể lọc và máy tập thể dục.
Do nhóm nghiên cứu của Viện Nước, Tưới tiêu và Môi trường thuộc Viện Khoa học Thủy lợi Việt Nam thiết kế.
Đã giành giải thưởng xuất sắc sáng tạo vì môi trường do Hội đồng Anh tổ chức năm 2015.
Người dân cũng rất mong muốn đơn vị liên quan thành lập tổ quản lý, cử nhân viên kiểm tra, bảo trì, sửa chữa.
Để tránh gây lãng phí tiền của cũng như ý nghĩa môi trường mà chiếc máy này đem lại.
Bây giờ nó là lãng phí, đầu tiên là lãng phí.
Thứ hai là cái máy ít và có người hướng dẫn thì nó đỡ hơn, chứ hồi đầu là tốt lắm.
Mà đạp nước lên là còn lọc nước được, nhưng mà từ ngày không có ai quản lý cả.
Thành ra mỗi người đạp một kiểu.
Thành ra là mà cứ sử dụng, đọc mãi với cái hướng dẫn là cái van mở hơi đấy.
Lúc đầu đạp không lên nước, thì sau đạp vặn rồi mới lên được.
Nhiều người đạp quá mà cái thời gian thì nó liên tục thì là không có người bảo dưỡng là nó hỏng thôi.
Nếu mà cứ duy trì mà lắp cái xe này thì nó bị hư hỏng mà không ai sửa chữa.
Thì là nó ảnh hưởng đến kinh tế của nhà nước.
Bác cũng hay đây tập thể dục.
Còn cái xe này thì sản xuất là lợi ích tốt, lọc nước được.
Thế nhưng mà sau khi đó thì nó hư hỏng, cũng không có ai sửa chữa gì.
Thế thì mong rằng là các nhà chức trách có trách nhiệm với cái hãng xe này.
Thiết bị đạp lọc nước hồ là ý tưởng tốt, góp phần cải tạo chất lượng nước hồ.
Nâng cao sức khỏe và ý thức của người dân trong việc bảo vệ môi trường.
Tuy nhiên, thiết bị cần thiết kế bền, đẹp, bảo đảm hoạt động hiệu quả, lâu dài.
Đồng thời người dân sử dụng cũng cần phải có ý thức giữ gìn.
Tránh tình trạng sử dụng ít lâu thì đã hỏng.
Đặc biệt với các thiết bị lắp đặt đã lâu tại các hồ như Thanh Nhàn, Ngọc Khánh, Xã Đàn.
Cần được kiểm tra tổng thể, nếu không khắc phục được thì nên thay thế bằng thiết bị thể dục khác.
Để chúng thực sự hữu ích với cộng đồng.
Đến đây thì thời lượng của chương trình tuần này cũng đã hết.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin kính chào tạm biệt.